Như có phân tích một đôi nét ban đầu vì tôi thì không phải là người trong ngành của các chị.
Nhưng mà tôi cũng được biết rằng là rối loạn tiêu hóa là một trong những cái nguyên nhân chính khiến cho trẻ phải nhập viện.
Và cái hiện tượng này thì nó đã kéo dài từ rất là lâu rồi.
Xin được hỏi Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Việt Hà rằng là.
Cái thực trạng của trẻ em đang bị rối loạn tiêu hóa hiện nay thì đang ở cái mức độ như thế nào?
Cũng như cái định nghĩa mà cô Phó giáo sư Thí cũng đã nói về cái rối loạn tiêu hóa.
Thì mình dùng cái từ đấy là một cái từ rất là chung.
Và ngay cả các em bé đi đến bệnh viện khám, các bố mẹ hay là ngay kể cả bác sĩ nhiều khi cũng dùng chung.
Với một cái từ đó là rối loạn tiêu hóa.
Tuy nhiên nó là biểu hiện của những cái bệnh lý, có thể là bệnh lý tiêu chảy.
Có thể là các cái bệnh lý ruột viêm, có thể là bệnh lý dị ứng.
Hay là do những cái bất thường về cái nhu động ruột của những em bé.
Như vậy thì cái thực trạng đấy nó sẽ tùy theo cái từng bối cảnh một.
Ví dụ như người ta tới ở các cái phòng khám đa khoa.
Thì có lẽ cái con số đó nó không nhiều.
Nhưng ví dụ như tôi làm việc tại cái phòng khám chuyên khoa tiêu hóa chẳng hạn.
Thì các em bé đến phần lớn là đi khám về những cái việc như vậy.
Ví dụ các con bị tiêu chảy, các con bị đau bụng, các con bị nôn trớ, bị ợ hay là bị táo bón.
Thì là cái việc mà nó lại rất là thường.
Như vậy thì làm thế nào mình có được cái con số thống kê đấy?
Thì nó rất là khó.
Thế tuy nhiên là các cái nghiên cứu trên thế giới thì người ta cũng nhận thấy rằng là.
Nó chiếm chừng khoảng 5-7% ở các cái phòng khám đa khoa.
Và nó lên đến khoảng 30% tại các phòng khám chuyên khoa.
Với những cái vấn đề mà liên quan đến rối loạn tiêu hóa.
Và với cái điều kiện thực tế của chị được tiếp cận với các con.
Và cũng thấy rằng là rất nhiều các trẻ em vào viện do biểu hiện của rối loạn tiêu hóa.
Thì chị có thể cho chúng tôi một cái nguyên nhân nó tổng quan nhất.
Những cái nguyên nhân thường gặp nhất được không ạ?
Cái nguyên nhân của rối loạn tiêu hóa thì nó cũng rất nhiều.
Nó bắt đầu đi từ miệng, các cái vấn đề của tổn thương miệng.
Làm cho đứa trẻ nó không thể ăn uống được.
Không thể nhai, không thể nuốt được một cách bình thường.
Thì cái quá trình tiêu hóa thức ăn nó cũng đã bất thường.
Và vì vậy nó cũng dẫn đến các triệu chứng của rối loạn.
Cái nhóm thứ hai là nó đi xuống đến thực quản.
Là cái đoạn chuyển tiếp giữa miệng xuống đến dạ dày.
Thì các cái bệnh lý tại thực quản có thể là bẩm sinh.
Có thể là mắc phải trong cái quá trình mà các bé bị bệnh.
Hoặc là đơn giản là do những cái bất thường trong cuộc sống.
Do dị vật, do em bé uống nhầm các cái dung dịch mà nó gây tổn thương cái thực quản.
Thì cứ có tổn thương ở cái vùng đấy đã làm cho các con không nuốt được rồi.
Các con đau rồi, các con nôn ọe rồi.
Thế rồi tiếp xuống nữa thì mình lại xuống đến cái dạ dày.
Thì nước mình là một trong những nước mà có cái tỷ lệ nhiễm.
Cái con vi khuẩn Helicobacter pylori rất là cao.
Và cái triệu chứng của bệnh lý dạ dày là đau bụng, là nôn, là ợ.
Nó cũng thể hiện là triệu chứng của rối loạn tiêu hóa.
Rồi xuống đến đoạn ruột, cả ruột non cả ruột già.
Chúng ta gọi là các bệnh lý tiêu chảy, các bệnh lý ruột viêm.
Thì nguyên nhân thì nó rất là nhiều.
Nhưng mà tức là mình chia theo cái nhóm thì nó là như vậy.
Thì các bạn ấy khi mà có những cái tổn thương.
Tổn thương có thể do thuốc, do hóa chất, do thức ăn.
Hoặc là do bản thân cái bệnh lý của cơ thể các bạn ấy.
Thì cũng có thể hiện bằng triệu chứng đau bụng.
Bằng triệu chứng nôn trớ, đầy trướng bụng.
Hay là đi ngoài phân lỏng hoặc là táo bón.
Thì nó khá là đa dạng với nguyên nhân ạ.